Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng cùng đoàn công tác của Trung ương đã có buổi làm việc với Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Kiên Giang và các đồng chí lãnh đạo các đơn vị ban ngành địa phương.
Nội dung buổi làm việc về tình hình thực hiện nhiệm vụ kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng, đối ngoại, công tác xây dựng Đảng từ sau Đại hội Đảng bộ tỉnh Kiên Giang đến nay, trọng tâm là năm 2018 và 3 tháng đầu năm 2019, phương hướng nhiệm vụ từ nay đến hết nhiệm kỳ. Phát biểu kết luận buổi làm việc, đồng chí Nguyễn.
phát biểu kết luận buổi làm việc